Thưa quý vị, tại thủ đô Hà Nội thì thời tiết ngày hôm nay gần như không có sự thay đổi so với ngày hôm qua.
Đôi lúc thì có mưa nhẹ lây phây, sáng quý vị sẽ có cảm giác là mát như trời thu.
Nhưng mà chiều thì sẽ về đúng hình thái thời tiết là cuối xuân đầu hạ.
Và có lẽ chúng ta nên tận hưởng nốt trước khi nhiệt độ lên ngưỡng nóng như mùa hè vào tuần sau.
Trong khi đó thì khu vực Nam Bộ đã có nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 35 đến 37 độ, có nơi trên 37 độ.